Trên mặt trận phòng chống dịch, những người lính biên phòng luôn thể hiện tinh thần và ý chí vững vàng, tiếp tục bám biên, chốt chặn trên biên giới để đổi lấy sự an toàn cho nhân dân.
Họ không chỉ là chỗ dựa vững chắc của đồng bào vùng biên mà còn in đậm trong lòng người dân nơi đây nghĩa cử cao đẹp về tình người nơi vành đai chống dịch.
Hôm nay, ông Hoàng Văn Éo, 87 tuổi, ở bản A La, huyện Yên Châu, tới khám bệnh ngay tại chốt chống dịch COVID-19.
Ông được chiến sĩ quân y thăm khám tận tình, cấp thuốc và dặn dò cẩn thận. Ông rất xúc động về việc làm của bộ đội dành cho ông cũng như bà con dân bản.
Nhân dân ở đây ấy, và cả bản thân cũng rất là phấn khởi được biên phòng thường trực dạy bảo không cho đi sang Lào.
Chốt A La là một trong bốn chốt phòng chống dịch COVID-19 của đồn biên phòng Triềng On.
Không chỉ là nơi ngăn chặn tình trạng xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới, mà chốt chống dịch giờ này đã trở thành một trạm xá quân y, khám bệnh cho bà con.
Giờ đây mỗi lúc ốm đau, dân bản biên giới lại có thêm một địa chỉ khám bệnh. Chúng tôi cũng tuyên truyền.
Cách chốt chống dịch không xa, vợ chồng anh Vì Văn Quyết đang thu dọn những gì còn sót lại.
Tại căn nhà bị cháy do chập điện. Sau khi lửa được dập tắt, cán bộ chiến sĩ trên chốt đã có mặt kịp thời để chia sẻ với những khó khăn của gia đình anh.
Sau khi biết tin thì đồn biên phòng cũng đã cử lực lượng xuống để giúp đỡ và tặng hỗ trợ gia đình anh Quyết một số cái vật dụng, một là quần áo, hai là gạo và các cái vật chất khác để anh chị ấy sớm ổn định cuộc sống.
Ở nơi này, bộ đội biên phòng không chỉ là những người.
Giữ gìn bình yên nơi vùng biên, các anh còn luôn sát cánh cùng dân bản trong những thời điểm gian khó của cuộc sống.
Những việc làm tình nghĩa của các anh đã tạo thêm một thế trận lòng dân nơi vành đai biên giới.